Trong đêm nay và ngày mai phổ biến trong khoảng là từ 20 cho đến 30 mm. Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh miền Trung cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ giữ mức nhiệt là 19 cho đến 24 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhỉnh hơn một chút là từ 24 cho đến 26 độ.
Và 27 29 độ sẽ là mức nhiệt từ khu vực Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận.
Theo đà dồn xuống của không khí lạnh nên đêm nay nhiệt độ tại Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục giảm nhẹ.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay sẽ hạ xuống còn là 17 cho tới 18 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ sẽ giảm còn là 21 cho tới hai mươi.
Thậm chí một số nơi như Phước Long, Trị An hay Tà Lài, mức nhiệt có thể thấp dưới 20 độ.
Nên người dân tại đây sẽ cảm nhận được cái rét nhẹ.
Còn trong ngày mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng nhưng cường độ không quá mạnh.
Nên nhiệt độ trưa chiều mai tại đây sẽ không cao.
Tại Tây Nguyên sẽ phổ biến mức nhiệt là 26 cho đến 28 độ.
Còn các tỉnh thành thuộc Nam Bộ, mức nhiệt cũng chỉ dưới 32 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giới cấp 7, cấp 8 và biển động.
Nhiệt độ là 22 cho đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 25 ba mươi một độ.
Và sau đây là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.